Trong ngày mai, các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ chủ yếu chịu tác động của rìa phía đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có xu hướng mở rộng dần ra phía đông.
Do vậy, toàn khu vực ngày nắng nhiều với cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian từ 10 đến 17 giờ.
Mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi tám độ, nắng nóng gai gắt.
Đến chiều tối và đêm mưa rào và rông xuất hiện cục bộ, có nơi xảy ra mưa rông mạnh.
Nhưng thời gian mưa không kéo dài và lượng mưa sẽ giảm so với đêm qua.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc xét và gió giật mạnh.
Vùng áp thấp nóng phía Tây cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh duyên hải miền Trung.
Ngoài ra do có hiệu ứng phơn nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ là nơi khô nóng nhất trên cả nước.
Ban ngày trời nắng mạnh, nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến từ 35 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt, kèm theo độ ẩm không khí giảm thấp nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất cao.
Các tỉnh phía nam khu vực như Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ thấp hơn phần phía Bắc.
Cao nhất sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ và về chiều tối có mưa rông ở một vài nơi.
Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có nắng vào ban ngày và mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối.
Cục bộ có mưa rông mạnh. Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều trong khoảng 29 ba mươi hai độ tại khu vực Tây Nguyên và.
Tại khu vực Nam Bộ. Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, ít mưa, gió hướng Nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2 với nhiệt độ từ 28 đến 38 độ.